Công an quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàng Mai có sự hỗ trợ của các đơn vị nghiệp vụ.
Đã bắt giữ hai đối tượng gây ra vụ nổ ở Linh Đàm, Hoàng Mai, Hà Nội ngày 7 tháng 9 vừa qua.
Công an quận Hoàng Mai, Hà Nội cho biết đã bắt giữ hai đối tượng gồm Phạm Hùng Cường, sinh năm 1989, trú tại tổ 27, phường Vĩnh Niệm, quận Lê Trân, Hải Phòng.
Và Hà Huy Thuận, sinh năm 1988, trú tại thôn Đoàn Kết, xã Cảm Ân, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái, đã gây ra vụ nổ gói quà tại khu đô thị Linh Đàm vào ngày 7 tháng 9.
Theo hồ sơ điều tra ban đầu, nguyên nhân xảy ra vụ việc xuất phát từ mâu thuẫn xã hội.
Để giải quyết mâu thuẫn, Cường và Thuận đã lên kế hoạch chế tạo kíp nổ đặt vào hộp quà gửi cho anh Dũng với mục đích đe dọa.
Cơ quan điều tra đang củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.